Để giữ yên giấc ngủ cho đồng đội, gần 30 năm qua, một cựu chiến binh tại Quảng Bình đã không ngại khó khăn.
Tự nguyện tận tình chăm sóc cho hàng trăm phần mộ liệt sĩ là thanh niên xung phong đã anh dũng hy sinh cho nền độc lập của dân tộc.
Tại nghĩa trang liệt sĩ Thọ Lộc, xã Vạn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là công việc hàng ngày của ông Lê Văn Cư ở xã Vạn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Gần 30 năm nay, người cựu chiến binh này vẫn miệt mài với công việc tự nguyện chăm sóc, bảo vệ những phần mộ của các chiến sĩ thanh niên xung phong.
Đã anh dũng hy sinh trên mảnh đất lửa Quảng Bình.
Đối với ông, đây không đơn thuần là công việc mà còn là nghĩa vụ, tấm lòng tri ân đồng đội và những người đã hy sinh cho nền độc lập của dân tộc.
Trước kia tôi là đi bộ đội là lái xe phục vụ đoàn 559 của trung đoàn 13 anh hùng. Sau khi về là do sức khỏe yếu là cái tôi là tự nguyện để mà phục vụ chăm sóc là các phần mộ của các liệt sĩ. Trải qua chiến tranh cho nên mình cảm.

Từ đó tôi mới có tâm huyết để là cái chăm sóc phần mộ các liệt sĩ.
Nghĩa trang liệt sĩ Thanh niên xung phong Thọ Lộc là nơi yên nghỉ của 561 người con ưu tú.
Là liệt sĩ thanh niên xung phong của Ban xây dựng 67 đã hy sinh anh dũng trên đất lửa Quảng Bình.
Để giữ nghĩa trang luôn sạch sẽ, trang nghiêm và yên tĩnh, hàng ngày một mình ông vẫn âm thầm dọn vệ sinh.
Tỉa cây cối và thắp những nén hương thơm lên các mộ phần đồng đội.
Với ông Cư, đây là công việc xuất phát từ tấm lòng, từ tâm, tri ân sự hy sinh xương máu vì Tổ quốc của đồng đội mà không đòi hỏi bất cứ chế độ hoặc chính sách nào.
Trong quá trình quản trang thì bác cũng đã là một cựu chiến binh, cũng đã hết lòng chăm sóc các phần mộ các đồng chí liệt sĩ và có trách nhiệm với các gia đình, thông báo cho các gia đình thân nhân ở liệt.
Các liệt sĩ.
Khắp mọi miền đất nước để biết thông tin về mộ phần của các anh hùng liệt sĩ.
Mặc dù bác Lê Văn Cư đến nay thì tuổi đã cao, nhưng chính quyền địa phương động viên bác tiếp tục hoàn thành công việc quản rừng của mình.
Và sắp tới sẽ đề xuất với cấp trên để tăng thêm mức phụ cấp trách nhiệm về công tác bảo vệ quản trang tại nghĩa trang liệt sĩ Thọ Lộc.
Những ngày tháng 7 linh thiêng này, Nghĩa trang Thọ Lộc vinh dự được đón các đoàn đại biểu của Chính phủ, Quốc hội và nhiều ban ngành trung ương đến dâng hương tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Ông Cư cũng cảm thấy rất vinh dự và tự hào, qua đó tạo động lực để ông thêm yêu quý công việc của mình hơn, để cố gắng giữ gìn, chăm sóc khuôn viên, phần mộ liệt sĩ.
Chúc cho người cựu chiến binh có thêm sức khỏe để tiếp tục với công việc hết sức ý nghĩa này.